Sau khi phát hiện ca dương tính đầu tiên, Bệnh viện Việt Đức đã tạm thời phong tỏa nhà D.
Lấy mẫu toàn bộ người nhà, bệnh nhân, nhân viên y tế trong tòa nhà khoảng 1.400 người.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến 18 giờ 30 ngày 30 tháng 9, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận.
Hai ca mắc mới đều tại cộng đồng, cả hai ca này thuộc quận Hoàn Kiếm và ở chùm sàng lọc ho sốt.
Trong đó có bệnh nhân PDT, nam, sinh năm 1972, quê quán tại Phù Lưu, Lộc Hà, Hà Tĩnh.
Bệnh nhân là người nhà và chăm sóc người bệnh điều trị tại khoa ung bướu của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức từ ngày 19 tháng 9.
Hiện tại, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tạm thời phong tỏa tòa nhà D, lấy mẫu toàn bộ người nhà.
Bệnh nhân, nhân viên y tế trong tòa nhà khoảng 1.400 người.
Bệnh viện phối hợp với Trung tâm Y tế quận Hoàn Kiếm, CDC Hà Nội lấy trên 4.000 mẫu xét nghiệm.
Của toàn bộ cán bộ y tế, nhân viên dịch vụ của bệnh viện.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, với quan điểm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Trước mắt, bệnh viện phối hợp với CDC Hà Nội phải xét nghiệm thật nhanh để xác định vùng nào là vùng xanh, vùng đỏ, vùng vàng tại Bệnh viện Việt Đức.
Bộ Y tế cũng đồng ý với đề xuất của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Điều chuyển thuốc chữa trị được cấp cho bệnh nhân từ Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Việt Đức tại tp hcm.
Chuyển về Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức để điều trị trường hợp F0 tại bệnh viện.
Bệnh viện phối hợp với Sở Y tế Hà Nội đề xuất giãn cách người nhà tại khách sạn để đảm bảo sức khỏe cán bộ y tế chống dịch COVID-19 tại bệnh viện. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.